Tăng cường hơn nữa quan hệ kinh tế và quốc phòng với Mỹ, đồng minh quan trọng nhất, là mục tiêu trọng tâm.
Của chuyến thăm cấp nhà nước 5 ngày của Thủ tướng Nhật Bản tới Mỹ lần này.
Ngày hôm qua theo giờ Washington, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Đã công bố kế hoạch tăng cường hợp tác quân sự chung và một hệ thống phòng thủ tên lửa mới.
Nhằm củng cố kết nối liên minh song phương chặt chẽ hơn.
Trong cuộc hội đàm kéo dài khoảng 2 giờ đồng hồ, hai bên đã tập trung thảo luận.
Về khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, Ukraine và xung đột ở Gaza.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung tại Nhà Trắng sau hội đàm, Tổng thống Biden cho biết.
Bốn năm trước, hai nước đã ký hiệp ước hợp tác và an ninh tương hỗ.
Tổng thống Eisenhower khi đó nói rằng mục đích của ông là thiết lập mối quan hệ đối tác bền vững giữa hai quốc gia.
Ngày nay, thế giới có thể thấy rằng mục tiêu đó đã đạt được và mối quan hệ đối tác của chúng ta là không thể phá vỡ.
Theo ông Biden.
Quân đội hai nước sẽ hợp tác theo cơ cấu chỉ huy chung và hai nước sẽ cùng với Australia phát triển mạng lưới phòng thủ tên lửa phòng không mới.
Hai nhà lãnh đạo cũng thông báo rằng các phi hành gia Nhật Bản sẽ tham gia các sứ mệnh lên mặt trăng của NASA.
Về phần mình, Thủ tướng Kishida cho biết hai bên cũng thảo luận về mối quan hệ căng thẳng trên trường quốc tế.
Đồng thời cam kết duy trì trật tự quốc tế dựa trên luật pháp.
Thế giới hiện đang đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức hơn bao giờ hết.
Nhật Bản sẽ chung tay với Mỹ để giải quyết các thách thức ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và trên thế giới.
Chúng tôi cũng sẽ không ngừng phát triển mối quan hệ song phương cho 10, thậm chí 100 năm sau.
Nhật Bản thường được mô tả là đồng minh châu Á quan trọng nhất của Mỹ và là nguồn đầu tư trực tiếp nước ngoài lớn nhất của Mỹ.
Đang tăng cường vai trò toàn cầu sau một loạt sửa đổi về luật an ninh trong thập kỷ qua, dẫn đến việc thay đổi hiến pháp hòa bình của nước này.
Theo kế hoạch, ông Kishida sẽ phát biểu trước Quốc hội Mỹ vào ngày hôm nay.
Với ông Biden và Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos Jr. tham dự một cuộc họp thượng đỉnh ba bên.